Mới đây, các bác sĩ khoa ngoại thần kinh lồng ngực, Bệnh viện Bãi Cháy tỉnh Quảng Ninh vừa thực hiện phẫu thuật kết hợp xương sườn bằng nẹp vít, kết hợp nội soi màng phổi để cứu sống một bệnh nhân bị chấn thương ngực, tràn khí, tràn máu màng, nguy kịch tới tính mạng.
Đây là một phương pháp hiện đại, đòi hỏi một độ khó cao, đem lại hiệu quả tối ưu trong việc cố định xương sườn, cải thiện nhanh chóng chức năng hô hấp và vận động, tránh những nguy cơ biến chứng nguy hiểm như viêm phổi, xẹp phổi, nhiễm trùng huyết do nằm bất động lâu ngày.
Bệnh nhân là Nguyễn B L, 65 tuổi, trú tại thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Khai thác tiền sử được biết, bệnh nhân bị tăng huyết áp, bị chấn thương ngực nặng có tràn dịch tràn máu màng phổi, đã được đặt dẫn lưu khoang màng phổi tại trung tâm y tế tuyến dưới.
Bệnh nhân sau đó được chuyển tiến đến bệnh viện Bãi Cháy.
Bệnh nhân được chuyển tuyến trong tình trạng đau nhiều ở vùng ngực trái, đau tăng khi vận động và thay đổi tư thế, khó thở.
Sau đó, bệnh nhân tiếp tục được thăm khám lâm sàng, thực hiện các xét nghiệm, chẩn đoán hình ảnh chuyên sâu.
Kết quả chụp CT lồng ngực có gãy các cung xương sườn từ 6 đến 9 bên trái, di lệch nhiều, phổi trái giãn phế nang.
Bệnh nhân có tổn thương dạng kính mờ và đông đặc giải rác.
Khoang màng phổi trái có nhiều ổ dịch, phổi phải giãn phế nang, tổn thương dạng kính mở thùy dưới.
Các bác sĩ đã hội chẩn chuyên khoa kết luận chấn thương ngực tràn máu, khí màng phổi, gãy xương sườn từ 6 đến 9 bên trái, có bệnh lý nền tăng huyết áp, tiên lượng nặng, nguy cơ suy hô hấp tiến triển.
Sau thời gian điều trị nội khoa tích cực bằng kháng sinh, tập thở bằng liệu pháp hô hấp, truyền máu, bệnh nhân đã được rút ống dẫn lưu, kiểm tra vẫn còn dịch màng phổi tạo thành ổ cặn ở trong màng phổi.
Các bác sĩ đã chỉ định phẫu thuật kết hợp xương sườn bằng nẹp vít với hai mục tiêu.
Thứ nhất là phá bỏ, làm sạch triệt căn các ổ màng phổi.
Đặt dẫn lưu màng phổi nhằm cải thiện tình trạng hô hấp, hạn chế nguy cơ khó thở, giảm khả năng gắng sức khi lao động.
Đặc biệt là nguy cơ nhiễm trùng tái phát, tạo thành viêm mủ màng phổi, nặng hơn là nhiễm trùng huyết, suy đa tạng.
Thứ hai, kết hợp xương sườn nẹp vít để cố định nhằm cải thiện chức năng hô hấp, vận động, tránh di lật thứ phát đau nhiều, biến chứng do nằm lâu như viêm phổi, xẹp phổi.
Ca phẫu thuật kết hợp với xương sườn bằng nẹp vít do ekip của thạc sĩ bác sĩ nội chú Nguyễn Mạnh Hùng, trường khoa ngoại thần kinh lồng ngực, Bệnh viện Bãi Cháy thực hiện.
Các bác sĩ tiến hành phẫu tích, bộc lộ ổ gãy xương sườn, đặt xương về giải phẫu, đặt nẹp, bắt vít cố định xương sườn thứ bảy và thứ 8, nội soi màng phổi cỡ dính và bơm rửa sạch màng phổi, dẫn lưu màng phổi.
Kết quả kiểm tra phẫu thuật trong màng phổi và thành ngực không có điểm chảy máu, nở phổi tốt, không rò khí.
Ca phẫu thuật đã kết thúc thành công, bệnh nhân được chăm sóc, điều trị hồi sức tích cực.
Sau 5 ngày, bệnh nhân được rút ống dẫn lưu, xương sườn đã được nẹp cố định và chắc chắn, sức khỏe hồi phục tốt, không khó thở, đỡ đau, đi lại vận động tốt. Khi nhập viện thì tình trạng bệnh nhân là đánh giá là tương đối là nặng với tình trạng tràn dịch, tràn máu màng phổi, dọc phổi, kèm theo là gãy nhiều xương sườn và xương sườn di lệch. Làm khi tiếp.
Bệnh nhân thì tình trạng của bệnh nhân thì đau nhiều ở vùng ngực và thứ hai là cũng khó thở nhẹ, mức độ nhẹ, và dưới máu tuyến dưới thì khoa đã được đặt dẫn lưu màng phổi, và lên trên chúng tôi tiếp nhận thì chúng tôi tiếp tục điều trị nội khoa và theo dõi bệnh nhân.
Và trong quá trình điều trị thì bệnh nhân đã được điều trị kháng sinh, tập thở tích cực, liệu pháp hô hấp và được truyền máu.
Bệnh nhân đã được rút dẫn lưu sau đó khoảng vài ngày.
Tuy nhiên, sau khi kiểm tra lại sau rút dẫn lưu thì tình trạng bệnh nhân vẫn còn dịch màng phổi, tạo thành những khoang ổ cặn trong màng phổi.
Và do đó thì chúng tôi tiến hành hội chẩn và quyết định là phẫu thuật cho bệnh nhân.
Cuộc phẫu thuật của bệnh nhân thì chúng tôi tiến hành xử trí với hai mục tiêu.
Thứ nhất là làm sạch màng phổi, phá bỏ ổ cặn màng phổi và là dẫn lưu màng phổi.
Và mục tiêu thứ hai là kết hợp xương sườn gáy.
Bởi vì bệnh nhân trong trường hợp ổ cặn nếu không được giải quyết một cách triệt để thì có thể làm cho bệnh nhân ảnh hưởng đến hô hấp.
Tình trạng hô hấp của bệnh nhân sau này sẽ gây ra hạn chế khó thở và làm giảm giảm khả năng gắng sức lao động của bệnh nhân.
Thứ hai nữa là nguy cơ bị nhiễm trùng, bởi vì các ổ cặn này đều có nguy cơ bị nhiễm trùng sau này tái phát ra tạo thành những viêm mủ màng phổi nặng hơn, có thể gây ra tình trạng nhiễm khuẩn huyết và sốc suy đa tạng.
Và trong mục tiêu thứ hai về kết hợp xương sườn thì bệnh nhân này có gãy nhiều xương sườn di lệch.
Và do đó thì khi xương sườn gãy di lệch nhiều và bệnh nhân đau nhiều sẽ làm cho bệnh nhân đau mà không tập thở, không tập liệu pháp hô hấp một cách thích hợp.
Do đó có thể làm nặng lên tình trạng xẹp phổi, hạn chế vận động đi lại, bệnh nhân có thể nằm lâu ngày và gây ra nhiều biến chứng sau này liên quan đến viêm phổi và xẹp phổi.
Chính vì vậy chúng tôi đã tiến hành hội chẩn và thực hiện cuộc phẫu thuật cho bệnh nhân.
Và sau mổ thì tình trạng phổi thì nở khá là tốt, và thứ hai nữa là xương sườn gãy đã được nẹp vít đã đúng vị trí và cố định chắc chắn vào xương sườn của bệnh nhân.
Bệnh nhân sau đấy, sau phẫu thuật đã được rút dẫn lưu sau.
Sau khoảng 5 ngày và hiện tại thì lâm sàng bệnh nhân ổn định, không khó thở, đỡ đau và đi lại vận động được bình thường.
Và bệnh nhân chúng tôi có thể sẽ dự kiến cho bệnh nhân ra viện trong một vài ngày tới.
Theo các bác sĩ, gãy xương sườn là một tổn thương phổ biến của chấn thương ngực.
Điều trị cơ bản chủ yếu là điều trị bảo tồn, dẫn lưu máu và khí khoang màng phổi, tổn thương xương sườn, không thể can thiệp trực tiếp mà để tự lành.
Do đó trong một số trường hợp, thời gian điều trị thường kéo dài.
Với các biến chứng như đau kéo dài, khó tập thở, xương sườn sẽ bị di lệch, đau mãn tính do xương sườn không lành, tăng thời gian và chi phí nằm viện cho bệnh nhân.
Trường hợp gãy nhiều xương sườn di lệch, mảng xương sườn di động gây ảnh hưởng hô hấp người bệnh thì có chỉ định phẫu thuật cố định xương sườn.
Phương pháp kết hợp xương sườn bằng nẹp vít là một kỹ thuật hiện đại chuyên sâu cho lĩnh vực phẫu thuật lồng ngực.
Phương pháp này đã được triển khai trên thế giới và nhiều bệnh viện tuyến trung ương.
Đây là một phương pháp hiệu quả và ưu việt với các phương pháp phẫu thuật trước đó.
Bác sĩ Vũ Trung Hiếu, khoa ngoại thần kinh lồng ngực, Bệnh viện Bãi Cháy cũng cho biết.
Trước đây, phương pháp cố định xương sườn trên khung treo truyền thống được áp dụng tồn tại nhiều hạn chế.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ như nhiễm trùng, di lệch xương sườn, tạo khớp giả gây bất tiện cho người bệnh.
Làm hạn chế khả năng vận động và hô hấp. Và hiện tại phương pháp đó không còn là giải pháp tối ưu ở thời điểm hiện tại.
Phương pháp phẫu thuật kết hợp xương sườn bằng nẹp vít đã khắc phục được hạn chế của các phương pháp trước đây.
Với ưu điểm vượt trội đó là đường mổ nhỏ hơn, tiếp cận ổ gãy và nội soi.
Nẹp vít sẽ tự khóa cố định, không phải trải qua phẫu thuật tháo rời trong tương lai.
Vật liệu kết hợp có tính bền chắc, có tính thẩm mỹ cao, khả năng liền xương sẽ sinh lý tốt hơn.
Phương pháp phẫu thuật kết hợp xương sườn bằng nẹp vít có hiệu quả điều trị đối với nhóm bệnh nhân có tổn thương ngực nặng phải thở máy.
Mảng xương sườn di động, gãy xương sườn di lệch nhiều, giúp sống cố định lại khung hình lồng ngực.
Phục hồi lại chức năng phổi, giảm đau mãn tính, hạn chế hô hấp và biến dạng lồng ngực, giảm tỷ lệ biến chứng nguy hiểm do chấn thương ngực. Trước đây thì phương pháp truyền thống là chúng khi chỉ định thì thường dựa vào cái mảng sườn di động.